Hội thảo trực tuyến về Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Liên minh châu Âu EVFTA với chủ đề.
Cơ hội nào dành cho các doanh nghiệp Pháp đã được tổ chức?
Đây là hội thảo trực tuyến đầu tiên do Bộ Công Thương Việt Nam phối hợp với một nước châu Âu tổ chức.
Tuyên truyền về hiệp định EVFTA cho các doanh nghiệp của châu Âu, kêu gọi hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư song phương.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh mong muốn tiếp tục phát triển hợp tác với các đối tác Pháp.
Trong những ngành vốn là thế mạnh truyền thống của Pháp như năng lượng, đặc biệt là năng lượng sạch, năng lượng tái tạo.
Công nghệ cao, nông nghiệp, chế biến, chế tạo, đồng thời cho biết Việt Nam sẽ tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Về môi trường đầu tư, kinh doanh, cơ sở hạ tầng, các khu công nghiệp để khuyến khích các doanh nghiệp Pháp.
Đến Việt Nam hợp tác, đầu tư trong tận dụng lợi thế do EVFTA mang lại, thông qua đó thúc đẩy xuất khẩu.
Đặc biệt là ngành công nghiệp phụ trợ cho dệt may, da giày, ô tô và công nghiệp chế biến thực phẩm.
Về phía các doanh nghiệp Pháp đều bày tỏ mong muốn chính phủ Việt Nam tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Cho hoạt động sản xuất kinh doanh và các dự án của doanh nghiệp Pháp tại Việt Nam.
Xu hướng chung hiện nay của các doanh nghiệp Pháp và châu Âu là liên kết xây dựng mối quan hệ đối tác chiến lược.
Với các doanh nghiệp sở tại để xây dựng chuỗi sản xuất cung ứng mới, tận dụng hiệu quả lợi thế.
Của các hiệp định EVFTA và EVIPA.